Thời gian qua thì công an các địa phương trong cả nước đã đồng loạt lập các chốt kiểm tra, xử lý nghiêm các tài xế có nồng độ cồn vượt mức cho phép khi tham gia giao thông.
Tuy nhiên thì một thực tế đáng lo ngại hiện nay đó là xuất hiện tình trạng tài xế vi phạm nồng độ cồn không ngần ngại chống đối lực lượng cảnh sát giao thông khi thực thi nhiệm vụ.
Đồng thời còn yêu cầu phải xuất trình cho kiểm tra giấy tờ chuyên đề và kế hoạch công tác.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 13 tháng 2 năm 2022, tổ công tác của Công an thành phố Hà Nội đã thực hiện lập chốt kiểm tra nồng độ cồn và yêu cầu một xe ô tô có biểu hiện nghi vấn dừng để kiểm tra.
Tuy nhiên, tài xế này không chấp hành việc kiểm tra nồng độ cồn mà yêu cầu tổ công tác cho kiểm tra chuyên đề kế hoạch công tác.
Dù đã được lực lượng chức năng giải thích, người vi phạm không được phép.
Kiểm tra chuyên đề của tổ cảnh sát 141 vì đây là kế hoạch mật do công an thành phố ban hành.
Nhưng tài xế này vẫn không nghe, thậm chí liên tục dùng điện thoại quay clip và phát trực tiếp sự việc lên mạng, kêu gọi những người khác đến chốt kiểm tra để giúp sức.
Lái xe vi phạm còn dùng những người đi cùng xe gồm hai phụ nữ và hai trẻ em để gây sức ép với lực lượng làm nhiệm vụ.
Đối với những trường hợp này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định xử lý kịch khung đối với lỗi vi phạm nồng độ cồn, không xuất trình giấy phép lái xe.
Vâng, thưa quý vị, cũng trong ngày hôm qua thì Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hòa Bình cũng vừa ra quyết định tước giấy phép lái xe và xử phạt 23 triệu đồng đối với một lái xe vi phạm nồng độ cồn khi không chấp hành xử phạt vi phạm.
Hiện nay thì các vụ việc này đang được cư dân mạng bàn luận rất nhiều.
Vậy những đòi hỏi kiểm tra chuyên đề và kế hoạch công tác của cảnh sát giao thông có đúng với quy định của pháp luật?
Ngày hôm nay chúng tôi có cuộc trao đổi với luật sư Diệp Năng Bình để cùng tìm hiểu rõ hơn về hành vi này.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn luật sư Diệp Năng Bình đã nhận lời tham gia chương trình Góc nhìn chuyên gia của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Vâng, qua vụ việc trên ông vừa xem trên clip thì có thể thấy là lái xe đã có hành động là cố thủ.
Không thổi nồng độ cồn khi mà có yêu cầu của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và đồng thời thì người này còn đòi hỏi là tổ công tác phải xuất trình chuyên đề cũng như là kế hoạch.
Vậy thì theo ông, đòi hỏi này có đúng với quy định của pháp luật không ạ?
Chúng ta có thể thấy là theo quy định của hiến pháp thì người dân được quyền tự do đi lại và cũng có quyền là giám sát các cơ quan nhà nước.
Tuy nhiên thì cái việc giám sát nó phải trên khuôn khổ của pháp luật chứ không phải cái kiểu là muốn giám sát như thế nào thì giám sát.
Muốn làm như thế nào.
Thì ở đây chúng ta có thể thấy là đối với lĩnh vực giao thông thì chịu sự điều chỉnh của luật giao thông đường bộ.
Và các văn bản là đó là cái thông tư hướng dẫn của Bộ Công an về cái vấn đề này.
Thì trong đó chúng ta có thể thấy là hiện nay có cái thông tư 67 năm 2019 của Bộ Công an quy định về cái vấn đề.
Mà công bố các chương trình kế hoạch hành động của lực lượng công an trong giao thông.
Trong cái vấn việc mà thực thi.
Cái nhiệm vụ thì chúng ta có thể thấy là các kế hoạch, các chương trình thực thi pháp luật, kiểm tra sẽ được tăng.
Được quy định là được đăng trên cổng thông tin điện tử của cơ quan hoặc là trên công báo, hoặc là khi là tiếp xúc với công dân.
Thì sẽ xuất trình những cái văn bản này.
Thì do đó chúng ta có thể thấy là đối với cái việc mà các chiến sĩ đang thực hiện cái nhiệm vụ kiểm tra giao thông.
Trên đường bộ thì họ không phải có nghĩa vụ phải xuất trình cho những người tham gia vi phạm hoặc là những người mà họ điều động vào để kiểm tra.
Do đó ta thấy là có thể là trong cái trường hợp này thì là người dân mà muốn được kiểm tra giám sát thì họ có thể là nghiên cứu trên các thông tin mà tôi vừa nêu.
Do đó có thể thấy cái việc mà.

Cái vấn đề này nó hết sức quan trọng và trước tiên là họ bảo vệ cái tính mạng, cái sức khỏe của họ và của người thân.
Và bên cạnh đó thì cái việc mà kiểm tra nồng độ cồn cũng sẽ giúp là tốt trong mọi cái vấn đề của xã hội.
Thì tôi nghĩ là chúng ta nên ủng hộ cái.
Lực lượng cảnh sát giao thông họ khi mà họ đang làm nhiệm vụ hơn là chống đối.
Vâng, thưa luật sư, qua vụ việc trên thì nhiều người thắc mắc là lực lượng cảnh sát giao thông.
Được phép dừng phương tiện giao thông trong những trường hợp như thế nào ạ?
Theo quy định của pháp luật thì cảnh sát giao thông được quyền dừng trong các trường hợp.
Ví dụ như là khi mà có chuyên đề, khi mà có lệnh của thủ trưởng cơ quan điều tra.
Hoặc là của những cơ quan điều tra và yêu cầu là phải dừng phương tiện để kiểm tra các hành vi vi phạm pháp luật.
Hoặc là khi mà có tin báo tố giác về tội phạm, đó là những cái trường hợp mà cảnh sát giao thông được quyền dừng phương tiện.
Vâng, bên cạnh việc yêu cầu xuất trình chuyên đề, một số lái xe còn sử dụng thiết bị ghi hình.
Cũng như là phát trực tiếp lên mạng xã hội cảnh xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Những người này cũng không ngần ngại lớn tiếng cãi nhau với lực lượng chức năng.
Vậy thì hành vi dùng thiết bị ghi hình lại quá trình xử lý vi phạm của cơ quan chức năng như vậy.
Thì có đúng với quy định của pháp luật hiện nay không ạ?
Chúng ta có thể thấy là những cái người mà hay có biểu hiện chống đối lực lượng mà cảnh sát giao thông đang thực thi nhiệm vụ.
Thì ở đây chúng ta có thể thấy là các đối tượng này thường thường là những người đang có nồng độ cồn.
Và họ biết là cái việc mà thổi nồng độ cồn này sẽ dẫn đến cái việc mà biết được cái chính xác là họ đang có cái nồng độ cồn trong người.
Do đó thì họ thường có những cái biểu hiện chống đối.
Còn theo tôi nghĩ, theo cá nhân tôi nghĩ thì nếu mà những người mà chúng ta bình thường không vi phạm pháp luật.
Thì chúng ta thường thường là hợp tác với lại các cơ quan chức năng để chúng ta có thể là mong là sẽ giải quyết cái vụ việc sớm.
Và để chúng ta tiếp tục cái hành trình hơn là chúng ta phải làm lại chống đối những cái sự việc như thế này.
Và theo tôi nghĩ là cái việc mà cảnh sát giao thông làm.
Và các chuyên đề này đang làm thì hiện nay đang tạo hiệu ứng rất tốt cho xã hội.
Và tôi thấy là mọi người, hoặc là đặc biệt người dân thủ đô rất là ủng hộ cái chủ trương về cái vấn đề kiểm tra này.
Và cá nhân tôi cũng là người đang sinh sống ở thủ đô Hà Nội.
Thì tôi nghĩ là cái việc làm này của cảnh sát giao thông rất là được hưởng ứng.
Vâng, thưa luật sư, không chỉ về xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Mà có rất nhiều vụ việc liên quan đến chống người thi hành công vụ được phát tán trên mạng xã hội rất là nhiều.
Đối với việc này thì quan điểm của ông sẽ như thế nào ạ?
Theo tôi thì những cái vấn đề này nó thuộc cái lĩnh vực là thiểu số chứ không phải là đa số.
Và chúng ta phải hiểu và phải biết rằng là những cái người quay clip này lên mạng xã hội là họ nhằm cái mục đích gì.
Bởi hiện nay là chúng ta đang sống ở trong một cái thế giới phẳng và trong cái thời đại là.
Thì do đó khi mà có những cái luồng thông tin rất là nhiều.
Việc chúng ta tiếp nhận những cái luồng thông tin đó, chúng ta buộc phải kiểm chứng.
Theo thông tư cũng hướng dẫn là người dân chỉ được phép quay hình ở cái khu vực mà họ được phép, trừ cho.
Cái cọc, họ đặt những cái cọc thì chúng ta không được xâm phạm vào cái lĩnh vực đó.
Nơi mà cảnh sát giao thông đang thực hiện nhiệm vụ như vậy để mà ghi hình.
Và việc ghi hình thì cũng không được cắt ghép.

Đó chúng ta có thể thấy là nếu mà người dân sử dụng những clip này nhằm mục đích bôi nhọ, vu khống lực lượng.
Thì họ cũng sẽ bị xử lý theo các quy định của pháp luật.
Ví dụ như là tội chống người thi hành công vụ, ví dụ hoặc là hành vi là bôi nhọ, vu khống.
Vâng, như ông vừa phân tích thì hành vi này không đúng với quy định của pháp luật.
Vậy thì người vi phạm sẽ bị xử lý như thế nào ạ?
Đối với những cái hành vi mà vi phạm, ví dụ như là quay sử dụng cái mạng, sử dụng mạng để mà đăng tải những cái clip vu khống không đúng sự thật.
Thì tùy theo tính chất mức độ, họ có thể là bị xử lý hành chính hoặc là bị xử lý hình sự.
Về hành chính thì họ có thể là với mức phạt là từ 7 triệu đồng, 7 triệu 500 nghìn đồng như chúng ta thường thấy hiện nay.
với cái hình thức về
Về mặt hình sự thì tùy theo cái mức độ mà họ có thể là bị xử lý theo cái hình phạt của bộ luật hình sự.
Ví dụ như là về hành vi chống người thi hành công vụ hoặc là những cái hành vi làm nhục, bôi khống, vu khống.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Xin cảm ơn chương trình.